Giá trị của rừng ngập mặn đối với ứng phó biến đổi khí hậu là rất quan trọng.
Trồng rừng ngập mặn được xem là một trong những giải pháp hữu hiệu, góp phần giảm thiểu rủi ro và thảm họa cho người dân vùng ven biển.
Tuy nhiên, theo đại diện Hội Bảo vệ Thiên nhiên và Môi trường tỉnh Khánh Hòa, diện tích rừng ngập mặn trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa đang suy giảm rất nhanh.
Do đó, chung tay bảo vệ rừng ngập mặn là việc làm rất cấp bách, ghi nhận tại thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa.
Qua điều tra khảo sát mức độ phân bố rừng ngập mặn trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa cho thấy, rừng ngập mặn hiện phân bố rải rác, bị suy giảm mạnh về diện tích và chất lượng.
Nguyên nhân là do rừng ngập mặn chưa được chăm sóc, bảo vệ chú đáo, một số nơi tự ý chuyển đổi thành diện tích nuôi tôm, cá hoặc mục đích sử dụng khác.

Mô hình ấy chưa nhiều và chưa đủ để khơi dậy một phong trào, ý thức tự giác bảo vệ môi trường.
Do đó, một mặt nhà nước cần phải hoàn thiện quy định về quản lý và quy hoạch rừng ngập mặn, mặt khác phải huy động thêm nhiều doanh nghiệp, các tổ chức xã hội cùng tham gia phát triển, bảo vệ rừng ngập mặn, góp phần chống biến đổi khí hậu hiện nay.
Suốt thời gian qua thì về phía doanh nghiệp cũng đã bảo quản tốt và duy trì, ngoài ra cũng trồng thêm nhiều cái chủng loại phù hợp để mà tăng.
Thêm cái màu xanh cũng giống như sinh thái, làm cái đa dạng sinh thái của cái cụm rừng ngập mặn đó.
Thì tiến tới chúng tôi tiếp tục đầu tư để đưa thêm những cái cây con để nhân rộng, để mở rộng cái diện tích thêm.
Đã đến lúc phải đẩy mạnh việc bảo vệ những bức tường xanh chắn sóng, chắn gió này vì nó có ý nghĩa đặc biệt với các vùng ven biển.
Xong, để làm được việc này, cần có sự chung sức của cả hệ thống chính trị và của cả cộng đồng dân cư.
Việc xã hội hóa chủ trương phát triển bảo vệ rừng ngập mặn là hướng đi cần được các cấp các ngành nghiên cứu nhân rộng.